Căn cứ vào báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, sáng nay 12 tháng 3, Bộ Y tế chính thức thông báo về trường hợp mắc COVID-19 tại thành phố Hà Nội.
Đây là trường hợp mắc COVID-19 thứ 5 của thành phố Hà Nội và là ca bệnh thứ 39 của Việt Nam.
Bệnh nhân thứ 39 là nam 25 tuổi, cư trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, làm nghề hướng dẫn viên du lịch.
Ngày 4 tháng 3, người này đã dẫn đoàn khách nước ngoài đi du lịch Ninh Bình.
Trong quá trình đó có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 24 ca dương tính COVID-19 được xác định tại Quảng Ninh.
Ngày 8 tháng 3, bệnh nhân nhập viện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 với triệu chứng sốt nhẹ, không ho, không khó thở.
Và đã được lấy mẫu làm xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus sars cov hai.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiếp tục làm xét nghiệm và cũng cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vào ngày 11 tháng 3, hiện các biện pháp xử lý ổ dịch, xử lý khử khuẩn môi trường trong khu vực nơi bệnh nhân cư trú, cách ly triệt để đang được triển khai.